Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 201 ngày 26 tháng 2 năm 2022.
Về việc bảo hộ công dân và pháp nhân Việt Nam và một số vấn đề cần lưu ý trước tình hình tại Ukraine.
Trong tình hình phức tạp hiện nay tại Ukraine, với mong muốn hòa bình, ổn định và cuộc sống bình thường.
Sẽ sớm trở lại tại Ukraine, một trong những quan tâm hàng đầu của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Là đảm bảo an ninh và an toàn cao nhất về tính mạng, tài sản, lợi ích hợp pháp chính đáng cho công dân và pháp nhân.
Ở Việt Nam, pháp nhân Việt Nam ở Ukraine và các nơi có liên quan.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị cộng đồng và các doanh nghiệp Việt Nam, các hội đoàn người Việt.
Tại Ukraine và các nước có liên quan, nhất là các nước lân cận, phát huy mạnh mẽ truyền thống.
Đại đoàn kết toàn dân tộc, tinh thần tự lực, tự cường, tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Trong hoạn nạn khó khăn, tham gia hỗ trợ đối với các gia đình tổ chức.
Cá nhân người Việt tại Ukraine, góp phần chia sẻ, giảm thiểu những rủi ro thiệt hại phát sinh.